Dự án trục đường Lò Văn Giá thuộc khu vực phường Quyết Thắng, phường Trường An, thành phố Sơn La.
Đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La phê duyệt từ năm 1998, do Ủy ban Nhân dân thành phố Sơn La là chủ đầu tư.
Thế nhưng gần 20 năm đã trôi qua, dự án vẫn chưa được triển khai.
Nhiều hộ dân trong vùng quy hoạch vẫn đang phải sống trong những căn nhà tạm bợ, không được xây dựng kiên cố.
Cũng như không được cung cấp đủ diện tích đất trong sổ đỏ khiến cuộc sống đang gặp nhiều khó khăn.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Sơn La.
Đây là khu vực tổ 9 phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La, nằm trong khu đất quy hoạch xây dựng công trình đường Lò Văn Giá kéo dài đến công ty điện lực.
Từ nhiều năm nay, hàng trăm hộ dân nằm trong quy hoạch vẫn chờ đợi.
Nhiều ngôi nhà xuống cấp không bảo đảm an toàn, bà con đã nhiều lần có ý kiến nhưng dự án vẫn nằm im.
Dự án này làm từ gần 20 năm nay.
Rồi, thế nhưng đến bây giờ cũng vẫn chỉ để bỏ không mà cuộc sống của dân ở đây rất là khổ.
Thứ nhất là chật chội, thứ hai là rất là bẩn, bởi vì ở xung quanh đây thì cỏ mọc, chúng tôi cũng không dám làm một cái gì cả.
Do khu đất nằm trong dự án quy hoạch, Ủy ban nhân dân thành phố đã có thông báo nghiêm cấm xây dựng.
Nhiều ngôi nhà của các hộ dân thuộc tổ 9 phường Quyết Thắng, bà con ở bản Bó Cón, bản Cọ, phường Triềng An.
Xây dựng đã lâu nay xuống cấp nghiêm trọng.
Người dân muốn xây dựng nhà mới kiên cố đều không được phép, phải chờ dự án làm đường.
Bắt buộc tôi phải làm liều cái nhà này. Làm liều cái nhà này là tôi làm cái nhà cấp 4 là định lợp tôn và làm trần để lấy chỗ cho con tôi ở thôi.
Thế nhưng mà thực tế mà nói chứ đúng lúc đấy là như tôi cũng chẳng xin giấy phép, mà có xin giấy phép là người ta cũng chẳng cấp.
Nên là tôi cứ làm liều, làm để lấy chỗ ở.
Nếu các anh không.
Không làm đường nữa thì yêu cầu các anh gọi là thông báo hủy dự án để dân chúng tôi biết chúng tôi còn là nhà chúng tôi ở.
Chứ bây giờ như là canh cứ treo dự án như thế, bây giờ nhà không mấy sập.
Thế nhưng là án mạng xảy ra thì hỏi rằng cái lúc đến cái lúc này thì ai chịu?
Như vậy, một dự án đã từng được người dân trông chờ, đồng thuận để xây dựng, đem đến lợi ích thiết thực cho cộng đồng.
Nhưng quy hoạch đã để treo quá lâu, hệ lụy ảnh hưởng trực tiếp là hàng trăm hộ dân phải sống trong cảnh thấp thỏm, lo âu.
Vì có đất mà không được sử dụng.
Chúng tôi cũng qua những lần tiếp xúc cử tri đề nghị trả lời rõ cho dân để biết là tạm dừng đến bao giờ và bao giờ tiếp tục triển khai hoặc là không quy hoạch nữa.
Thì dân chủ động trong cái việc tạo dựng cái nơi ăn chốn ở và ổn định cuộc sống.
Theo điều tra của nhóm phóng viên, nhiều hộ dân đã được cấp bìa đỏ và theo luật thì họ có quyền xây dựng nhà ở kiên cố, ổn định cuộc sống.
Nhưng vì chủ trương quy hoạch của tỉnh và thành phố, họ đã phải dừng lại, chờ đợi.
Nhưng chờ đợi quá lâu tới.
20 năm.